Doanh nghiệp là lực lượng quan trọng nhất đóng góp vào quy mô và tốc độ tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Nhằm cung cấp giải pháp cho doanh nghiệp trong quá trình hoạt động.
Hội thảo giải pháp tài chính cho doanh nghiệp đã được tổ chức tại Hà Nội.
Nhìn chung, doanh nghiệp ở Việt Nam ngày càng phát triển cả về số lượng lẫn quy mô và hình thức sở hữu tài sản.
Tuy nhiên, trong thực tế, khu vực doanh nghiệp còn gặp nhiều rào cản khi tiếp cận các nguồn vốn.
Để phát triển các hoạt động kinh doanh sản xuất.
Khả năng tiếp cận vốn khó khăn buộc các doanh nghiệp mất thêm các chi phí để có thể có được khoản vay.
Hoặc phải tiếp cận thị trường phi chính thức, theo đó làm gia tăng chi phí sản xuất của doanh nghiệp.
Điều này cản trở đến sự phát triển của các doanh nghiệp.
Tại hội thảo, đại diện phía ngân hàng đã đề cập đến việc triển khai quyết liệt 6 nhóm giải pháp.
Nhằm cải thiện chỉ số tiếp cận tín dụng, hỗ trợ doanh nghiệp về vốn phát triển sản xuất kinh doanh.